Công an huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc tại khu vực rừng giáp danh.
Giữa xã Đa Lộc, huyện Đồng Xuân và xã Xuân Lâm, thị xã Sông Cầu.
Đối tượng đã bị bắt quả tang ngay tại chiếu bạc cùng với hơn 50 triệu đồng, 5 xe mô tô, 6 điện thoại di động và nhiều dụng cụ phục vụ đánh bạc.
Đây là tụ điểm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa được tổ chức khá quy mô, hoạt động liên tục từ 13 đến 17 giờ hàng ngày.
Ngay trong khu vực rừng keo của người dân, cách đường đi khoảng 5 km.
Qua đấu tranh, công an huyện Đồng Xuân đã ra quyết định tạm giữ để điều tra, xử lý ba đối tượng là Hồ Lanh.
Trú tại xã Đa Lộc, huyện Đồng Xuân, Võ Thị Mộng Yên, trú tại phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu và Trần Quốc Đại, trú tại xã An Cư, huyện Tuy An.